Vốn vay tín dụng chính sách xã hội đã trở thành một trong những động lực quan trọng giúp người dân xóa đói, giảm nghèo, tạo việc làm ổn định.
Vốn vay được sử dụng hiệu quả cũng giúp chất lượng tín dụng được củng cố, nâng cao.
Tại tỉnh Yên Bái, hàng ngàn hộ nghèo, cận nghèo đã thoát được nghèo. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Gia đình chị Hoàng Thị Thắm là hộ nghèo thuộc diện dân tộc thiểu số, chị được vay tiền để nuôi trâu vỗ béo.
Năm nay, gia đình chị Thắm nuôi được 4 con trâu, bình quân mỗi con trâu lãi được từ 5 đến 7 triệu đồng sau khi trừ các khoản chi phí.
Từ đây gia đình chị đã thoát nghèo.

Gia đình cũng ổn định hơn ạ và con cái cũng được học hành ạ. Gia đình anh Đỗ Xuân Hòa có 3 hecta đất đồi. Anh Hòa đã mạnh dạn vay 50 triệu đồng từ Ngân hàng Chính sách Xã hội, đầu tư cây giống để trồng rừng và mua phân bón.
Sau 7 năm chăm sóc, 3 hectare rừng keo sản xuất của gia đình anh Hòa sinh trưởng phát triển tốt và đã cho thu hoạch, mang lại nguồn thu nhập 60 triệu đồng cho gia đình anh.
Trước này chưa có thì mình chả có tiền mình đầu tư.
Cho cái cây này, ví dụ mình mua cây về cấy thì cái giống thì nó rẻ, nó không đắt, nhưng mà lúc đấy là không có cho phân được, không cho phân được cho nó.
Thì là cây nó lên chậm thì năng suất nó thấp. Nhưng mà bây giờ có cái đồng vốn đấy thì mình chăm sóc cho nó được tốt hơn.
Ví dụ như là mình bón phân cho nó được đều đặn hơn thì nó lên cây, nó lên tốt hơn, năng suất nó cao.
Ngày xưa trồng khoảng chục năm mới được khai thác, nhưng bây giờ chỉ tầm 7 năm.
Tín dụng chính sách có ưu điểm là không phải thế chấp tài sản.
Điều ấy giúp nông dân.
Miền núi không vất vả trong giao dịch vay vốn.
Điều quan trọng hơn là đồng bào dân tộc đã chuyển hướng xóa nghèo, đã biết sử dụng đồng vốn vay ngân hàng hiệu quả.
Tập trung vào cho vay một số cái chương trình lớn.
Ví dụ như là chương trình cho vay hộ nghèo, hộ sản xuất kinh doanh khó khăn, hộ cận nghèo, hộ mới thoát nghèo và một số chương trình tín dụng khác.
Đối tượng đầu tư thì chủ yếu là trồng rừng, trồng cây lâm nghiệp và chăn nuôi phát triển kinh tế.
Qua đây thì chúng tôi cũng đánh giá là cái hiệu quả là rất là thiết thực.
Một số hộ đã chuyển đổi cái mô hình, cái nhận thức của mình.
Như là trồng các loại cây lâm nghiệp có giá trị kinh tế cao, hoặc là trồng những cây công nghiệp như cây bưởi, cây quế, mang lại giá trị hàng hóa lớn.
Đó là cái nhận thức thay đổi cơ bản của hộ nghèo và một số đối tượng trên.
Với nguồn vốn cho vay đến hết quý 1 năm 2019 đạt gần 2.900 tỷ đồng.
Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh tỉnh Yên Bái đã giải ngân cho hơn 84.000 hộ nghèo.
Hộ cận nghèo, hộ mới thoát nghèo vay vốn phát triển sản xuất.
Tỷ lệ hộ nghèo có nhu cầu vay vốn được đáp ứng hơn 90%, góp phần giảm tỷ lệ hộ nghèo toàn tỉnh từ 21,97% xuống 17,68% vào năm 2000.